Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, từ đầu năm 2018 đến nay, cả nước đã phát hiện hơn 1.000 trường hợp.
Sốt phát ban, nghi sởi tại 37 tỉnh thành phố. Điều đáng chú ý là năm nay bệnh sởi đang có dấu hiệu tăng nhanh.
Trong khi mọi năm, mùa đông xuân mới là thời điểm dễ bùng phát dịch.
Hiện số ca mắc sởi ở thành phố Hà Nội đã cao gấp 5 lần so với cùng thời điểm năm 2019.
Theo nhiều bác sĩ, dịch sởi năm nay có những dấu hiệu bất thường và theo chu kỳ 4 năm.
Dịch có thể có nguy cơ bùng phát nếu không có biện pháp phòng chống kịp thời.
Bệnh nhi này mắc sởi đã 4 ngày, theo mẹ của em thì em bị lây của một bệnh nhi khác.
Vì bé mới 6 tháng tuổi nên chưa thể tiêm vaccine phòng sởi. Trước khi mang thai.
Mẹ em cũng chủ quan không tiêm phòng, đây cũng chính là lý do bé không có kháng thể chống lại virus sởi.
Theo thống kê của Bệnh viện Nhi Trung ương, từ đầu năm đến nay.
Bệnh viện đã tiếp nhận gần 250 trẻ mắc sởi phải nhập viện. Tại thời điểm hiện tại.
Có 24 bệnh nhi sởi nằm viện, số trẻ phải nhập viện tăng mạnh 2 tháng gần đây. Hơn 85% trẻ nhập viện.
Không được tiêm chủng đầy đủ hoặc chưa đến tuổi tiêm chủng. Theo các bác sĩ, các trường hợp dưới.
Một tuổi mắc bệnh có nguy cơ gặp nhiều biến chứng như viêm phổi, viêm phế quản, viêm tai giữa.
Có hai vấn đề, vấn đề thứ nhất là cái số các cháu không tiêm phòng thì mắc sởi nhiều hơn.
Cái số thứ hai nữa là kể cả mà các cháu chưa đến tuổi tiêm phòng thì cũng vẫn cứ có mắc để đánh giá.
Rằng là cái miễn dịch sởi ở trong cộng đồng, trong các nhóm tuổi của bà mẹ sinh đẻ và đang bị giảm xuống.
Theo các bác sĩ, so với cùng kỳ năm 2017, dịch sởi năm nay diễn ra sớm và có xu hướng tăng cao.
Ngay từ những tháng đầu mùa hè thay vì đông xuân. Các chuyên gia dự báo từ nay đến cuối năm.
Số lượng bệnh nhân mắc sởi có thể tiếp tục tăng do lặp lại chu kỳ dịch sởi sau 4 năm bùng phát.
Đối với những người làm công tác y tế như của chúng tôi và những người làm chính sách như ở Bộ Y tế.
Chúng ta cần hết sức chú ý để mà tránh cái tình trạng hạn chế cái lây nhiễm ở trong cộng đồng và lây nhiễm ở tại.
Những năm gần đây, bệnh sởi ghi nhận xuất hiện rải rác quanh năm, vì vậy.
Các bậc phụ huynh cần cho con tiêm phòng đầy đủ theo đúng lịch hẹn chứ không phải để chỉ đến.
Khi có dịch mới cho trẻ đi tiêm. Khi phát hiện trẻ bị sốt, ho, chảy nước mũi, phát ban.
Cần sớm đưa trẻ đến các cơ sở y tế gần nhất để khám, điều trị, đề phòng các biến chứng và diễn.
Biến nặng của bệnh sởi, hạn chế đưa trẻ tới các bệnh viện lớn nhằm tránh tình trạng lây chéo.
Trong bệnh viện, không cho trẻ đến gần, tiếp xúc với các trẻ nghi mắc sởi.